Và các bạn, bây giờ là 15 giờ, mời quý vị cùng cập nhật các tin tức về an ninh trật tự trên cả nước trong bản tin 113 online. Mở đầu là thông tin về sự việc vừa mới xảy ra vào lúc 9 giờ sáng nay tại thành phố Đà Nẵng. Xông vào tiệm.
Cắt tóc dùng dao uy hiếp một nhân viên, bị một cụ bà can ngăn, tên cướp đã đâm trúng ngực khiến cụ bà tử vong. Trưa nay, công an quận Liên.
Triểu, thành phố Đà Nẵng đã bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Lực, 25 tuổi, quê ở tỉnh Nghệ An, kẻ đã gây ra hành vi cướp tài sản và đâm trọng thương hai người phụ nữ. Khoảng 9 giờ sáng nay, Lực ghé đến một quán cắt tóc nam có địa chỉ trên đường Nguyễn Lương Bằng, quận Liên Chiểu tìm cơ hội cướp tài sản. Sau khi đã tiếp cận được chủ quán, đối tượng dùng dao uy hiếp nhằm chiếm đoạt tài sản. Tuy nhiên, nữ chủ quán đã phản ứng lại nên Lực dùng dao tấn công khiến người này bị thương. Cùng lúc này, có tiếng hô hoán, chủ nhà là cụ bà 71 tuổi đã đến chi hô và chống cự nhằm giải vây cho nữ chủ quán cắt tóc thì bị Lực cầm dao đâm vào người khiến cụ bà bị thương nặng. Gây án xong, Lực nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường. Tiếp nhận vụ việc, Công an quận Liên Chiểu đã nhanh chóng triển khai lực lượng tổ chức điều tra vây bắt.
Đến khoảng 11 giờ trưa nay, hung thủ đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Truy cập các trang mạng xã hội tìm cách chiếm quyền sử dụng Facebook cá nhân của người khác.
Rồi mạo danh để nhắn lừa bạn bè của nạn nhân chuyển tiền cho mình.
Bảy đối tượng ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị vừa bị công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện.
Từ thông tin về việc một người dân ở xã Bạch Lưu, huyện Sông Lô bị kẻ gian lừa đảo chiếm đoạt 47 triệu đồng.
Thông qua Facebook, công an huyện Sông Lô đã lần theo các dấu vết thu thập được.
Xác định tại một quán internet ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị có 7 đối tượng đang có hành vi sử dụng máy tính.
Điện thoại di động để lừa đảo người dân trên mạng xã hội Facebook.
Đó là Lê Xuân Bảo, Nguyễn Nhật Tiến, Nguyễn Ngọc Tường, Võ Đức Hùng, Lê Văn Duy Cường, Nguyễn Văn Huy và Nguyễn Hồng Quân.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2019 đến nay đã thực hiện trót lọt 19 vụ lừa đảo.
Thông qua mạng máy tính, mạng viễn thông với tổng số tiền chiếm đoạt được là khoảng 509 triệu đồng.
Bị hại là người dân ở khắp các tỉnh thành trên phạm vi cả nước.
Nhận ghi số lô số đề cho khách rồi chuyển qua tin nhắn Zalo cho đồng bọn, người này sẽ chi trả cho khách khi trúng thưởng.
Lợi dụng mạng xã hội để đánh bạc nhưng hai đối tượng đã không qua được mắt lực lượng chức năng.
Cả hai đã bị công an huyện Quế Phong.
Tỉnh Nghệ An tạm giữ để điều tra về hành vi đánh bạc.
Hai đối tượng được xác định là Trần Thị Huyền sinh năm 1995 và Nguyễn Thị Ngũ sinh năm 1971.
Đều trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Các đối tượng bị bắt quả tang khi đang nhận ghi số lô số đề cho khách hàng.
Công an thu giữ 10 bảng kê số lô số đề tương ứng với số tiền gần 8 triệu đồng và một điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, cả hai thừa nhận hành vi phạm tội.
Huyền nhận ghi các số lô số đề từ khách hàng rồi chuyển qua tin nhắn Zalo cho Ngũ.
Còn Ngũ có vai trò chi trả tiền cho người chơi lô đề khi trúng thưởng.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua trên mạng xã hội, đặc biệt là Facebook.
Lại tiếp tục xuất hiện một chiêu thức lừa đảo mới thể hiện dưới hình thức khá ngọt ngào khiến nhiều người mắc bẫy.
Như là tri ân khách hàng nhân ngày khai trương hoặc là lựa chọn ngẫu nhiên khách hàng may mắn để phục vụ nghiên cứu.
Thậm chí là cả việc tạo công đức nhân dịp sư thầy sắp nhập thất tu hành.
Với những mặt hàng được giới thiệu như là vòng phong thủy hay là đồ trang sức.
Nhiều người do sùng tín hoặc cả nể công giao hàng của nhân viên mà phải miễn cưỡng nhận quà tặng miễn phí.
Chiêu thức lừa đảo để bán hàng này đã được thực hiện như thế nào và vì sao sự việc này vẫn xuất hiện mà không thể xử lý?
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Thường xuyên theo dõi mạng xã hội Facebook, tin tưởng vào những quảng cáo với dòng chữ hấp dẫn.
Tặng miễn phí, mua ngọc chai nuôi giá rẻ đã khiến người phụ nữ này đăng ký thông tin nhận quà.
Song món đồ nhận được lại chỉ là đồ mỹ ký bằng nhựa. Ở trên Facebook có quảng cáo hai cái mặt hàng mà tôi có quan tâm và cái thông tin thì rất là hấp dẫn, ngọc trai nuôi nhưng mà lại bán giá rất rẻ, giá dự kiến.
Nhưng mà lại bán khuyến mại với cái giá ưu đãi là hơn 200.000. Thành ra là tôi cũng đăng ký để mua, tôi để lại số điện thoại. Nhưng mà khi lấy cái vòng ngọc trai về thì tại vì nó không phải là ngọc trai nuôi.
Chứ ngọc trai nuôi mà giá của Mỹ ký thì người ta bán kiểu này tôi nghĩ là bán được rất nhiều đồ Mỹ ký với cái phương thức giả vờ là ngọc trai nuôi.
Bên cạnh đó, để nhận được món hàng về tay, không chỉ riêng bà mà nhiều người đã từng là nạn nhân của những chiêu trò lừa đảo này.
Đều phải trả một khoản phí vận chuyển và phí chế tác dưới cái danh mỹ miều là hỗ trợ nghệ nhân.
Nghe đọc thì hấp dẫn lắm.
Người ta cũng nói là tặng mà không bán.
Tặng mà không bán thì dại gì mà không mua, à, không xin.
Thế thì mình cũng gọi là mình đăng ký để lấy thì người ta lại gọi điện đến cho mình thì người ta lại nói là đây là đồ tặng hoàn toàn.
Nhưng mà bác thông cảm cho cửa hàng là bác hỗ trợ cho chúng cháu là phí, gọi là phí ship là một này.
Rồi gọi là cái công, cái người gia công ấy, cái người gia công người ta.
Phải gia công thành cái vòng đấy.
Thế thành ra là cũng phải trả tiền.
Một cái vòng thì có 60.000 với 90.000.
Thế thì mình báo cơ quan chức năng thì chắc là cháu cũng biết.
Cái vụ việc nó nhỏ như thế thì chắc chả có ai quan tâm, chả có ai mà giúp đâu.
Mà tự mỗi người phải, tôi nghĩ là tự mỗi người phải tự nhiên tự rút kinh nghiệm cho mình.
Nếu như xét ở một cái khía cạnh đó là cái người mà đứng ra lừa ấy, họ lừa rất nhiều nạn nhân.
Và cái số tiền hưởng lợi đây rất là lớn chứ không còn nhỏ nữa.
Và các nạn nhân thì họ từng cá nhân đơn lẻ thì họ cũng không thể nào mà gọi là tập hợp những cái tất cả những nạn nhân để mà tố cáo những cái người lừa vậy.
Nhưng chính vì thế những cái vụ việc này ít bị xử lý là như vậy.
Khách hàng đã phải trả một khoản tiền cao hơn so với cái giá trị thực tế mà hàng hóa giao cho.
Nhưng ở đây lại không phải là cái sự thuận mua vừa bán mà chúng ta bằng cái việc quảng cáo gian dối rồi chúng ta lừa dối khách hàng, rồi chúng ta bán hàng để chúng ta tư lợi.
Chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Cái tội danh ở đây là tội danh là lừa dối khách hàng.
Theo quy định tại điều 198 Bộ luật Hình sự.
Còn tùy thuộc vào cái số tiền mà chiếm đoạt thì chúng ta sẽ có những cái mức hình phạt cụ thể.
Công nghệ phát triển khiến cuộc sống của con người hạnh phúc, tiện lợi hơn.
Tuy nhiên cũng đi kèm nhiều hệ lụy.
Một trong số đó là việc hàng loạt chiêu thức lừa đảo mới được ra đời.
Điều này không chỉ đòi hỏi người dùng mạng xã hội phải tỉnh táo hơn nữa.
Mà các cơ quan chức năng cũng phải vào cuộc sớm để ngăn chặn những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Hiện nay tình hình tội phạm liên quan đến ma túy đang diễn biến rất phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng thanh thiếu niên lợi dụng các tụ điểm như là quán karaoke.
Khách sạn, vũ trường để bay lắc, sử dụng ma túy trái phép.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Ninh Bình đã tăng cường kiểm tra, xử lý các tụ điểm này.
Nhằm góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Công an huyện Yên Mô kiểm tra phát hiện tại quán karaoke Mimosa thuộc địa bàn xã Mai Sơn.
Có 45 thanh niên gồm 20 nữ, 25 nam có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng xác định 36 đối tượng dương tính với ma túy.
Ngoài ra, trong quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng còn thu giữ 3,5 viên nén ma túy tổng hợp.
hai túi ketamine bốn mươi sáu điện thoại di động ba xe ô tô và hơn hai mươi năm triệu đồng

Bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở địa bàn tỉnh Nam Định, Ninh Bình về để sử dụng.
Liên tiếp các vụ việc bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ trong thời gian qua cho thấy một thực trạng đáng báo động.
Đó là một bộ phận nhỏ thanh thiếu niên đã và đang lao mình vào những cuộc chơi vô độ.
Nguyên nhân một phần do sự buông lỏng trong quản lý con cái của các gia đình.
Mặt khác, vì lợi nhuận kinh tế, một số quán karaoke, nhà nghỉ đã cho tội phạm sử dụng trái phép chất ma túy hoạt động.
Thực hiện các hành vi phạm tội trong cơ sở kinh doanh của mình gây mất an ninh trật tự.
Để đấu tranh ngăn chặn và đẩy lùi tệ nạn ma túy, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình đã xây dựng kế hoạch.
Triển khai đồng bộ các biện pháp vừa phòng ngừa nghiệp vụ, vừa đấu tranh, từng bước giải quyết, xử lý nghiêm các hành vi liên quan đến ma túy.
Thành phố cũng đã chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố xây dựng cái kế hoạch tổng thể để giải quyết cái tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn.
Tập trung đấu tranh những đối tượng cộng cán gây nhiều bức xúc.
Thanh niên sử dụng ma túy tổng hợp bay lắc trong cái quán karaoke, các quán bar, nhà trọ, rồi là khách sạn.
Tập trung đấu tranh bắt giữ xử lý những đối tượng mang ma túy đến bán ở các quán karaoke để thu lời bất chính.
Thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Ninh Bình tiếp tục phối hợp với cấp ủy chính quyền.
Làm tốt công tác quản lý giáo dục, gọi hỏi răn đe đối tượng trong diện quản lý.
Đặc biệt là thanh thiếu niên hư có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Siết chặt quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện, tổ chức ký cam kết.
Thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở, chấn chỉnh tình trạng không đảm bảo điều kiện kinh doanh.
Kinh doanh biến tướng, làm phát sinh tệ nạn xã hội, gây mất an ninh trật tự.
Đồng thời xử lý nghiêm triệt để các trường hợp cố tình vi phạm.
Tiếp theo chương trình là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Vân, sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Xanh Soi, xã Thủy Đường, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, liên quan đến tội mua bán phụ nữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Bùi Đình Phiếu, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Mỗ, xã Trương Dương, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định truy nã về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi. Số máy đường dây nóng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.